Thưa quý vị, được mệnh danh là thành phố trong lòng đất, hệ thống địa đạo Củ Chi là một cạm bẫy kinh hoàng với lính Mỹ.
Là một kỳ quan đã đi vào huyền thoại, được xây dựng bởi khối óc và bàn tay của nhân dân miền Nam.
Trong cuộc chiến giành lại độc lập tự do cho đất nước.
Trong đó có cả sự hy sinh của những bông hoa thép, những người con gái đất anh hùng.
Hôm nay ngày 8 tháng 1, ngày diễn ra trận đánh dữ dội nhất, Mỹ xả súng vùng đất thép.
Mời quý vị cùng chúng tôi ghé thăm địa đạo Củ Chi, kỳ quan đất thép thành đồng.
Và cùng ôn lại những kỷ niệm khó quên của những nữ du kích biệt động năm ấy.
Ngày 8 tháng 1 năm 1966, chiến dịch mang tên Cạm Bẫy với số lượng lên tới 12.000 lính.
Mỹ quyết tâm nhổ bật Củ Chi.
Nhưng quân khu Sài Gòn Chợ Lớn đã áp dụng chiến thuật đầy sáng tạo, đập tan âm mưu của địch.
Đó là chiến thuật đánh du kích từ dưới lòng đất, trong hệ thống địa đạo và cạm bẫy chằng chịt.
Dưới mỗi gốc cây, ụ đất được xây dựng lan tỏa khắp 6 huyện Củ Chi và nhân rộng ra toàn bộ chiến trường.
Chiến thuật thoát ẩn thoát hiện từ nhiều phía của quân ta khiến lính Mỹ bất ngờ, rối loạn và khiếp sợ.
Từ đó chịu thất bại nặng nề sau 11 ngày đêm đánh phá.
Góp sức vào chiến thắng lẫy lừng ấy, vào sự phát triển mạnh mẽ của địa đạo Củ Chi.
Là những bông hoa đất thép với tuổi đời mới chỉ 19 đôi mươi. Cứ sáng ra là đi nắm tình hình để xem là cái tụi nó có vô.
Rồi đi từ huyện này qua huyện kia lội bộ không.
Giao liên, tải đạn, vót trông, đào địa đạo, giấu cán bộ.
Vượt qua mưa bom bão đạn do giặc Mỹ trút xuống.
Những đôi chân vẫn thoăn thoắt, những nụ cười vẫn rực rỡ trên môi.
Hàng nghìn nữ anh hùng du kích và biệt động miền Nam.
Đã ngày đêm vào sinh ra tử.
Góp phần xây dựng nên một thành phố dài hơn 200 km dưới lòng đất.
Góp sức xây nên những trận đánh hào hùng.
Sau những năm trường kỳ chiến đấu đầy ngoan cường.
Quân và dân Củ Chi đã đánh hơn 4.000 trận.
Loại bỏ hơn 22.000 tên địch, phá hủy hàng nghìn xe tăng.
Nhưng đánh đổi với những chiến tích ấy.
Là máu và nước mắt của những người con đất Củ Chi.
Trong số ấy có chiến sĩ Nguyễn.
Thị Minh Hiền cùng người em gái của bà.
Em tôi thì khi vô tù.
Thì bọn chúng bắt em một trận đánh.
Và nó bẻ gãy ngón tay.
Em mới viết hai câu thơ bằng máu.
Tuyên chiến bọn chúng luôn.
Là xương trao gãy để nó liền Nam Bắc.
Máu rau rơi cho độ trưởng thành.
Thì tôi hai câu thơ đó.
Tôi làm một trận thơ để tặng cho em.
Tôi cũng tặng cho đồng đội.
Bài thơ thì tôi chốt hai câu thơ là.
Là xương ta gãi để nó liền Nam Bắc.
Máu đã rơi cho bộ đội trưởng thành.
Tự hào thay lời nói của tuổi xanh.
Chan chứa lắm tình yêu thương đất nước.
Em là một đóa hoa thơm xứ Phước.
Của vườn hoa cách mạng Việt Nam.
Qua dũng sĩ hiện thân của đất nước.
Một loài hoa quân giặc phải cúi đầu.
Củ Chi, đất thép Thành Đồng.
Đó là danh hiệu đầy tự hào.
Mà Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam.
Đã trao tặng cho mảnh đất này.
Và Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Cũng đã hai lần tuyên dương danh hiệu.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Cho quân và dân vùng địa đạo.
Trong khói lửa của chiến tranh.
Trong bom cài đạn sới.
Trên mảnh đất quê hương của mình.
Chính từ đó.
Mà có.
Được trui rèn.
Một tinh thần chiến đấu.
Có thể nói là gan lì.
Và hun đúc.
Được với một cái.
Truyền thống cách mạng của quê hương.
Đất thép thành đồng.
Bước qua chiến tranh.
Dưới sự đấu tranh gian khổ của những người nữ anh hùng.
Củ Chi nói riêng.
Và nhân dân miền Nam Việt Nam nói chung.
Ngày nay, vùng đất thép đã hồi sinh mãnh liệt.
Những công trình đã được mọc lên.
Nông thôn mới từng ngày khởi sắc.
Khỏa lấp đi những vết thương của chiến tranh.
Với những giá trị lịch sử hào hùng.
Với những chiến công từ xương máu.
Củ Chi không những luôn là pháo đài quân sự.
Bảo vệ vững chắc cửa ngõ Tây Bắc.
Mà còn mãi mãi là niềm tự hào.
Của dân tộc Việt Nam.
Là niềm kính phục của bạn bè thế giới.